Bộ Tài chính vừa tạm cấp lần thứ hai 1.680 tỷ đồng tiền bồi thường sự cố Formosa cho 4 địa phương bị ảnh hưởng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Bộ Tài chính vừa tạm cấp lần 2 1.680 tỷ đồng cho 4 địa phương từ khoản tiền công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh bồi thường thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng sự cố môi trường biển.
Cụ thể, Bộ Tài chính tạm cấp lần 2 cho 4 tỉnh là Hà Tĩnh 560 tỷ đồng, tỉnh Quảng Bình 760 tỷ đồng, tỉnh Quảng Trị 160 tỷ đồng và Thừa Thiên Huế 200 tỷ đồng.
Trước đó, trong quý 3 năm 2016, Bộ Tài chính đã tạm ứng 3.000 tỷ đồng bồi thường cho ngư dân 4 tỉnh trên, trong đó tạm cấp lần 1 cho tỉnh Quảng Bình là 1.100 tỷ đồng, tỉnh Hà Tĩnh là 1.000 tỷ đồng, tỉnh Quảng Trị là 500 tỷ đồng và Thừa Thiên Huế là 400 tỷ đồng.
Như vậy, tính đến nay, Bộ Tài chính đã cấp 4.680 tỷ đồng bồi thường cho ngư dân các tỉnh miền Trung.